Hôm nay mùng 4 Tết Kỷ Hợi, nông dân các tỉnh phía Bắc đã xuống đồng, bắt đầu một vụ sản xuất mới với nhiều mong muốn về những vụ mùa bội thu được giá.
Trên những chân ruộng trũng chuyên trồng lúa của các tỉnh Thanh Hóa, Thái Bình, Hà Nam, Nam Định, Hải Dương.
Bà con nông dân đã ra thăm đồng, đắp bờ, cuốc góc lấy may ngày đầu năm và cũng là chuẩn bị đón nước đợt ba để bắt tay vào gieo cấy vụ xuân hè đúng khung thời vụ.
Theo khung thời vụ, các tỉnh phía Bắc sẽ đồng loạt cấy vụ xuân từ ngày mười tháng 2, tức ngày 6 tháng Giêng.
Vụ đông xuân năm nay, toàn miền Bắc dự kiến gieo cấy trên 1,1 triệu hecta lúa, phấn đấu năng suất trung bình đạt 64,3 tạ một hecta, sản lượng ước đạt trên 7,2 triệu tấn lúa.
Gieo trồng rau màu vụ xuân 2019 đạt 535 ha.
Để đạt được con số dự kiến này, ngành chức năng cần làm tốt công tác dự báo diễn biến của thời tiết, sâu bệnh và chỉ đạo các địa phương.
Thực hiện các biện pháp ứng phó kịp thời có hiệu quả.